Đúng như dự đoán của nhiều người, dù lễ kỷ niệm giải phóng Sài Gòn 30 tháng 4 đã trôi qua được 5 ngày.
Và cầu Thủ Thiêm 2 cũng đã thông đến tận khu đất vàng này.
Thế nhưng, hai doanh nghiệp là công ty cổ phần Dream Republic và công ty cổ phần Sinmeger.
Vẫn chưa có động tĩnh gì. Chỉ tội cho những khu đất mang tiếng là đất vàng mà vẫn bị bỏ hoang.
Trước đó, sau khi có văn bản xin kéo dài thời gian nộp tiền trúng đấu giá đất và các khoản phí liên quan.
Bao gồm tiền phạt chậm nộp đến tháng 9 năm 2022 nhưng không được chấp nhận.
Hai doanh nghiệp này có văn bản cam kết sẽ thanh toán một khoản tiền 100 tỷ đồng vào ngân sách nhà nước.
Trước ngày 30 tháng 4 để thể hiện thiện chí tiếp tục thực hiện dự án.
Tuy nhiên đến nay đã qua thời hạn, hai doanh nghiệp này vẫn chưa nộp tiền.
Trước đó, Chi cục Thuế thành phố Thủ Đức cho biết cũng đã gửi thông báo nhắc nợ đến hai doanh nghiệp này.
Về số tiền phải nộp đợt 1 vào ngân sách trước ngày 6 tháng 5. Sau thời hạn này,
Thuế thành phố Thủ Đức sẽ cưỡng chế tài khoản ngân hàng theo quy định của luật quản lý thuế.
Vì tiền thuế nợ quá 90 ngày kể từ ngày hết thời hạn nộp theo quy định.
Ngân hàng lớn thứ hai Hàn Quốc Shinhan Financial Group vừa tuyên bố quyết định mua lại 10% cổ phần.
Tại công ty thương mại điện tử Tiki.
Với thương vụ này, Tiki, một trong những sàn thương mại điện tử lớn nhất Việt Nam,
Sắp trở thành đối tác chiến lược đầu tiên của Shinhan Bank tại Việt Nam.
Trong chiến dịch mở rộng dịch vụ tài chính kỹ thuật số của ngân hàng này.
Theo Shinhan Financial Group, hai đơn vị Shinhan Bank và Shinhan Card của tập đoàn.
Sẽ lần lượt nắm giữ 7,44% và 2,56% cổ phần Tiki.
Hiện Tiki là một trong những sàn thương mại điện tử lớn nhất Việt Nam với hơn 20 triệu người dùng.
Bằng việc kết hợp giữa kinh nghiệm lâu năm trong dịch vụ tài chính của Shinhan Financial.
Và cơ sở dữ liệu của Tiki. Nhà đầu tư Hàn Quốc tham vọng phát triển.
Một hệ sinh thái kỹ thuật số hội tụ mới tại Việt Nam.
Trước đó, Tiki cũng đã hoàn thành vòng gọi vốn trị giá 258 triệu đô la Mỹ vào tháng 11 năm 2022.
Vòng gọi vốn này đã đưa Tiki gần trở thành một kỳ lân tiếp theo.
Công ty hiện đã huy động được tổng cộng 450 triệu đô la Mỹ theo New Street Asia.
Trong mùa đại hội cổ đông năm 2022, bên cạnh những con số lợi nhuận nghìn tỷ.
Thì hàng loạt ngân hàng cũng công bố kế hoạch.
Tăng vốn trong năm nay thông qua hình thức chia cổ tức bằng cổ phiếu.
Phát hành cổ phiếu riêng lẻ cho nhà đầu tư.
Làn sóng tăng vốn không chỉ diễn ra trong nhóm ngân hàng quốc doanh.
Vietinbank, Vietcombank và BIDV.
Mà còn lan rộng tại nhóm ngân hàng tư nhân như VPBank, OCB, MBBank, ACB và SHB.
Theo báo cáo triển vọng ngành ngân hàng năm 2022 của công ty cổ phần chứng khoán MBS.
Ước tính có khoảng 75% hoạt động tăng vốn đến từ chia tách cổ phiếu.
Thông qua hoạt động phát hành riêng lẻ.
Và phát hành quyền chọn mua cổ phiếu, khoảng 3% đến từ phát hành cổ phiếu cho người lao động.
Vốn điều lệ cao sẽ là bộ đệm giúp cho các ngân hàng có thêm nguồn lực.
Để hỗ trợ doanh nghiệp phục hồi hoạt động sản xuất kinh doanh sau đại dịch. Sau cái đại dịch Covid-19.

Giảm. Cho nên là cái việc mà huy động vốn, cái việc đẩy mạnh cái việc tăng vốn lên để mà lành mạnh cái tài chính của ngân hàng, đấy là một cái nhu cầu có thể nói là rất là quan trọng đối với các ngân hàng trong năm 2023.
Bên cạnh đó, phương án tăng vốn thông qua kế hoạch bán vốn cho đối tác nước ngoài.
Cũng được các ngân hàng triển khai mạnh mẽ.
OCB sẽ bán thêm 10% cổ phần cho các nhà đầu tư nước ngoài.
việt capital bank bán năm cổ phần cho cổ đông ngoại
nam á bank dự kiến bán năm cổ phần cho cổ đông ngoại
Nam Á Bank dự kiến bán từ 15 đến 20% vốn cho nhà đầu tư ngoại.
Kế hoạch bán vốn cho nhà đầu tư nước ngoài được kỳ vọng sẽ tạo ra luồng gió mới cho hoạt động của ngân hàng.
Khi các ngân hàng Việt Nam nhận được các cái nguồn vốn đầu tư từ các cái nhà đầu tư nước ngoài.
Thì không những là các ngân hàng nhận được đơn thuần là cái nguồn tiền.
Mà còn nhận được cả về công nghệ, cả về chất xám, cả về năng lực quản lý và năng lực quản trị rủi ro.
Và kể cả đôi khi là có những nhân sự đến từ các cái nhà đầu tư lớn.
Họ tham gia vào cái đội ngũ quản trị của ngân hàng để mà hỗ trợ cho ngân hàng Việt Nam phát triển tốt hơn.
Do đó tôi nghĩ là cái việc mà các nhà đầu tư nước ngoài mà họ đầu tư vào các ngân hàng Việt Nam.
Đặc biệt là những nhà đầu tư chân chính thì rõ ràng là họ mang lại một cái luồng gió mới.
Và họ sẽ giúp cho cái ngành ngân hàng cũng như bản thân cái ngân hàng hấp thụ cái nguồn vốn đầu tư đó sẽ phát triển tốt hơn nữa trong tương lai.
Lý do các ngân hàng dồn dập tăng vốn cũng được các chuyên gia kinh tế nhìn nhận.
Sẽ giúp củng cố sức khỏe tài chính của các ngân hàng.
Nhằm đáp ứng quy định các chỉ số an toàn. Áp lực tăng vốn diễn ra trong bối cảnh các ngân hàng.
Đang thực hiện tiêu chuẩn Basel 2 nâng cao, Basel 3 và đặc biệt trong giai đoạn
Khi chính phủ thực hiện chương trình phục hồi kinh tế, đòi hỏi duy trì mức tăng trưởng tín dụng cao.
Để thực hiện được cái nâng cao cái hệ số an toàn 4 theo cái chuẩn của Basel 2.
Thì buộc các ngân hàng là phải làm thế nào đó để mà tăng được cái lượng vốn tự có.
Cái vốn tự có ở đây có nghĩa là cái vốn mà của sở hữu chủ.
Hoặc là cái lợi nhuận không chia của các ngân hàng.
Thì cái đó là một cái, có thể nói là đấy là một cái con đường.
Để mà đạt được cái chuẩn Basel 2 nhanh nhất của các ngân hàng thương mại.
Cho nên là các ngân hàng thương mại phải tập trung sức để mà nâng cao được cái năng lực tài chính.
Tức là phải tăng được cái nguồn lực tài chính nội tại của chính ngân hàng.
Cuộc đua tăng vốn điều lệ của các ngân hàng sẽ chưa dừng lại.
Thậm chí có thể diễn ra mạnh mẽ hơn.
Trong thời gian tới, tăng trưởng tín dụng dự báo có thể đạt 14% trong năm nay.
Tốc độ tăng trưởng tín dụng gia tăng thì tốc độ tăng trưởng vốn chủ sở hữu.
Cũng phải tăng tương ứng để giúp các ngân hàng có bộ đệm vốn lớn.
Để vừa duy trì đà tăng trưởng hiện tại, vừa đáp ứng biên độ an toàn vốn lớn hơn trong giai đoạn tới.
Thưa quý vị, vừa qua Tổng công ty Tân Cảng Sài Gòn thông báo điều chỉnh giá thành dịch vụ.
Đóng rút container hàng lạnh từ ngày 1 tháng 5.
Tại Tân Cảng, Cát Lái, thành phố Thủ Đức.
Việc tăng giá được cho là để nâng cao chất lượng dịch vụ.
Và để tương ứng mặt bằng giá chung của khu vực.
Trong bối cảnh tình hình kinh doanh của nhiều doanh nghiệp xuất khẩu vẫn chưa hết khó khăn.
Thì việc gánh thêm một phần phí càng khiến doanh nghiệp khó chồng thêm khó.
Theo thông báo gửi đến các đối tác, Tân Cảng Sài Gòn cho biết trong thời gian vừa qua,
Sản lượng container lạnh gia tăng đáng kể qua cảng Tân Cảng Cát Lái.
Buộc doanh nghiệp này liên tục đầu tư nâng cấp bến bãi, cơ sở hạ tầng, trang thiết bị.
Để đáp ứng nhu cầu tăng cao.
Bên cạnh đó, giá thành dịch vụ đóng rút container hàng lạnh cũng tăng do biến động giá của thị trường.
Theo đó, công ty quyết định áp dụng bảng giá mới đối với dịch vụ container hàng lạnh.
Chẳng hạn, giá mới của dịch vụ đóng thủ công hàng thông thường từ xe vào container rỗng.
Có sẵn tại Cát Lái sẽ tăng lên từ 1,3 triệu đồng đến gần 1,9 triệu đồng một container tùy loại.
Với phương án làm hàng đóng thủ công hàng thủy hải sản đông lạnh xếp trên pallet quấn ni lông.
Phim đóng container giá được điều chỉnh 2,29 triệu đến 3,3 triệu đồng một container tùy loại.
Phí cho phương án đóng ghép hàng vào cùng một container thực hiện tại bãi.
Cũng được điều chỉnh tùy theo số lần đóng hàng.
Việc phải cùng lúc gánh nhiều khoản phí khiến các doanh nghiệp xuất khẩu đuối sức.
Và tỏ ra không đồng tình với việc điều chỉnh phí từ phía Tân Cảng Sài Gòn. Tốc độ lạm phát của tất cả các nước.
Trên thế giới nói chung và đặc biệt là trong đó có Việt Nam và thành phố Hồ Chí Minh của chúng ta.
Là nó đang có cái dấu hiệu tăng lên rất nhanh và cái quyết tâm của lãnh đạo thành phố.
Cái quyết tâm của doanh nghiệp là bằng mọi giá chúng ta phải giữ được cái tốc độ.
Cái mức độ tăng giá nó hợp lý, vừa phải, phù hợp với lại cái khả năng tiêu dùng của xã hội.
Tôi cho rằng cái điều đó là chúng ta làm cái công việc này phải nói là cái quyết tâm nỗ lực rất cao.
Nhưng mà rất là vất vả.
Không phải là đơn giản, không thể nói là cái câu chuyện đơn giản như vậy.
Và trong cái thời điểm hiện tại thì chi phí nó lại tăng nữa, nó lại tăng lên nữa.
Thì tôi cho rằng là cái thời điểm hiện nay là thời điểm rất không hợp lý, rất không hợp lý.
Theo ban lãnh đạo công ty Tân Cảng Sài Gòn, biểu giá hiện hành đã áp dụng từ năm 2017.
Và được giữ suốt 3 năm qua nhằm hỗ trợ khách hàng xuất nhập khẩu kinh doanh.
Tuy nhiên đến nay, các chi phí đầu vào như nguyên vật liệu, lương, bảo hiểm xã hội đã tăng lên đáng kể.
Do đó, việc tăng giá dịch vụ tại cảng Cát Lái.
Nằm trong lộ trình thực hiện nghị quyết của Hội đồng Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Quy định mức thu phí mới sử dụng công trình kết cấu hạ tầng.
Dịch vụ tiện ích công cộng trong khu vực cửa khẩu cảng biển trên địa bàn.
Tuy nhiên, lý do này cũng không được sự đồng thuận của các doanh nghiệp xuất khẩu.
Cái dịch vụ ở cảng cũng như là cái thu phí là trước giờ ở mức độ rất là cao.
Tuy nhiên, cái việc đóng hàng cũng như là đảm bảo chất lượng hàng hóa khi đóng vào công.
Và trách nhiệm của cảng từ Việt Nam đi là cũng không được đảm bảo.
Ví dụ một lô hàng xuất đi có rủi ro về đóng hàng hư hỏng.
Bao bì mất mát hoặc là các không hàng lạnh mà không có cắm nguồn điện.
Điều chỉnh nguồn điện đúng như cái mức xác nhận trên hồ sơ.
Thì cảng cũng không có là chịu bồi thường hay chịu trách nhiệm gì đó.
Khi có sự cố xảy ra thì đưa hồ sơ lên cảng hay là đưa ra cái đơn vị bảo hiểm.
thì họ xem hồ sơ rất là lâu và cuối cùng là họ im luôn
tất cả những đủ đo đó thì do khách hàng họ tự gánh chịu cũng như là người bán

thì những kỹ thuật các hệ thống được phái

Theo các chuyên gia, trong giai đoạn này, để tiết giảm chi phí.
Các doanh nghiệp đang chọn cách đóng rút hàng tại nhà máy.
Để giảm tối đa việc sử dụng dịch vụ bên ngoài.
Bên cạnh đó, các chuyên gia cho rằng.
Chỉ trong trường hợp hàng hóa thu mua từ nhiều nơi và cần phải đóng gấp.
Thì doanh nghiệp mới phải chuyển đến cảng Cát Lái.
Chính vì thế, để đảm bảo được lợi ích của đôi bên.
Cần phải có cuộc họp với sự tham gia của đại diện chính quyền Thành phố Hồ Chí Minh.
Để đưa ra giải pháp phù hợp, đảm bảo lợi ích của cả hai bên.
Vừa rồi là những thông tin trong thành phố hôm nay.
Minh Thắng xin cảm ơn quý vị và các bạn đã đồng hành cùng bản tin.
Xin chào và hẹn gặp lại trong khung giờ này ngày mai.